Hậu và nhóm đồng nghiệp đều làm trong tổ tiếp thị bia của một hãng bia trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột do Hậu làm tổ trưởng đi nhậu, sau đó đi hát karaoke.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn giữa Hậu với anh Hoàng Anh.
Khi Hậu đi ra ngoài hành lang của phòng hát thì bị anh Hoàng Anh đi ra bẻ tay trái nhưng không bị thương tích.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, tại căn hộ của Hậu, hai người tiếp tục cãi vã.
Hậu dùng dao gọt hoa quả trên bàn đâm anh Hoàng Anh tử vong.
Sau khi gây án, Hậu đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột tự thú.
Do mâu thuẫn, Huỳnh Thanh Mộng trú tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã dùng dao đâm bị thương anh Lê Văn Vinh.
Công an thị xã Giá Rai vừa khởi tố Huỳnh Thanh Mộng để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng tháng 10 năm 2017, do có mâu thuẫn với anh Lê Văn Vinh, sinh năm 1975, trú cùng địa phương.
Nên sau khi đi nhậu về, Huỳnh Thanh Mộng đến nhà anh Vinh dùng dao thủ sẵn trong người.
Chém liên tiếp vào người anh Vinh, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Theo kết quả giám định, tỷ lệ thương tích của anh Vinh là 18%.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2019, đối tượng Huỳnh Thanh Mộng bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang sử dụng thẻ ATM giả để chiếm đoạt tài sản tại các cây rút tiền trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Hai đối tượng người Trung Quốc là Phan Lộ Căn và Trương Hữu Bằng đã bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 5 rưỡi chiều ngày 17, 19 tháng 2.
Tại khu vực đường Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang hai đối tượng trên đang thực hiện hành vi lắp đặt thiết bị điện tử.
Nhằm trộm cắp thông tin dữ liệu tài khoản cá nhân tại hai cây ATM.
Thu giữ trên người các đối tượng hai bảng mạch điện tử, ba ống kính máy quay camera.
Hai usb, một thẻ nhớ, hai điện thoại di động và hai thẻ ngân hàng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng tại đường Bắc Nam, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Lực lượng chức năng thu giữ 11 thẻ ngân hàng, trong đó có 9 thẻ chứa dữ liệu thông tin tài khoản khách hàng.
Mở tại các ngân hàng nhưng là thẻ giả và nhiều thiết bị linh kiện điện tử khác phục vụ cho việc làm giả thẻ.
Và đánh cắp dữ liệu tài khoản của khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 1 năm 2019.
Trương Hữu Bằng và Phan Lộ Căn đã nhập cảnh trái phép sang Việt Nam với mục đích trộm cắp dữ liệu thông tin tài khoản.
Tại các cây ATM rồi sau đó làm thẻ giả để rút tiền.
Cả hai đã nhiều lần thực hiện hành vi rút tiền tại các cây ATM nhưng chưa thành công thì đã bị bắt giữ.
Ngoài ra, đối tượng Trương Hữu Bằng đang bị công an Trung Quốc truy nã về tội danh sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Chuyển sang một thông tin khác.
Vào khoảng 3 rưỡi sáng ngày hôm nay trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang đã phát hiện xe máy vận chuyển thuốc lá ngoại chạy với tốc độ cao trên tuyến quốc lộ 91, gây nguy hiểm cho người dân tham gia giao thông.
Vào thời điểm nói trên, tổ công tác phát hiện một đối tượng điều khiển xe máy lưu thông theo hướng Châu Đốc Long Xuyên có biểu hiện vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Khi lực lượng vừa ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng ném các bọc ni lông bên trong có chứa thuốc lá ngoại xuống đường nhằm ngăn cản sự truy đuổi của lực lượng công an. Đứng lại giùm đi.
Sau gần 2 cây số bị truy đuổi, lợi dụng đêm tối, đối tượng bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong các bọc ni lông trên xe đối tượng bỏ lại có chứa 600 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai cơ sở giết mổ động vật vi phạm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hai cơ sở giết mổ động vật của ông Phạm Dũng, trú tại thôn Phù Sa, xã Quế Xuân 1, Quế Sơn, Quảng Nam.
Và ông Đỗ Phú Tĩnh, chú tại thôn 8, xã Hương An, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an phát hiện gần 20 con bò không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, trong đó có 5 con đã bị bơm nước.
Công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính tổng số tiền là 44,5 triệu đồng đối với hai cơ sở nói trên.
Và trưa nay trên đại lộ Thăng Long, Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đặc biệt nghiêm trọng giữa 3 xe ô tô và một xe máy, làm 2 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Vào khoảng 10 rưỡi sáng nay tại km số 0 600 đại lộ Thăng Long, đoạn qua địa bàn huyện Thạch Thất, hướng Hà Nội Hòa Lạc.
Xe tải cẩu do anh Phạm Văn Thuận điều khiển lưu thông từ đại lộ Thăng Long đến địa điểm nói trên thì quay đầu rẽ trái theo hướng Hòa Lạc, Hà Nội.
Cùng lúc này, xe ô tô khách loại 29 chỗ do anh Bùi Hải Nam điều khiển, trên xe có một số hành khách lưu thông cùng chiều đã va chạm với xe tải.
Tiếp đó một xe đầu kéo do anh Nguyễn Văn Tuân điều khiển lưu thông phía sau do không làm chủ được tốc độ nên đã đâm ngang vào xe khách.
Tại hiện trường, một xe máy do anh Phùng Long Biên chở theo vợ là chị Nguyễn Thị Liên ở Đại Phụng, Liệp Tuyết, Quốc Oai, Hà Nội bị kẹp giữa xe tải cẩu và xe ô tô khách.
Hậu quả là cả hai người ngồi trên xe máy tử vong tại bệnh viện Sơn Tây.
Ngoài ra, vụ tai nạn còn làm 5 người bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 105 thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.